Thưa quý vị, thực hiện mệnh lệnh của Bộ trưởng Bộ Công an về việc mở cao điểm tấn công.
Chấn áp tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự, bảo vệ Tết Nguyên đán Kỷ Hợi 2019.
Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng, kinh tế, buôn lậu đã xác lập chuyên án đấu tranh.
Với hành vi mua bán, sử dụng phần mềm trái pháp luật của công ty cổ phần tập đoàn Yên Khánh.
Chi nhánh Long An nhằm che giấu doanh số thu phí trốn thuế xảy ra tại các trạm thu phí.
Trên tuyến cao tốc tp hcm Trung Lương.
Cơ quan công an đã tiến hành khám xét và bắt giữ khẩn cấp đối với 5 người gồm.
Ngô Bá Thắng, giám đốc chi nhánh Long An thuộc công ty cổ phần tập đoàn Yên Khánh.
Trần Văn Miền, Phó Giám đốc chi nhánh Long An, kiêm trạm trưởng trạm thu phí chợ đệm.
Công ty Cổ phần Tập đoàn Yên Khánh. Tô Phước Hùng, kế toán trưởng Công ty Cổ phần Tập đoàn Yên Khánh.
Nguyễn Thị Kim Huệ, kế toán công ty cổ phần tập đoàn Yên Khánh, Nguyễn Văn Hiền.
Giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn kỹ thuật Xuân Phi.
Quá trình khám xét, cơ quan điều tra đã thu giữ một số tài liệu chứng cứ điện tử xác định các đối tượng.
Nêu trên có hành vi mua bán sử dụng phần mềm trái pháp luật để trốn thuế, gây thất thu cho ngân sách.
Của nhà nước. Hiện vụ việc đang được tiến hành điều tra mở rộng để xử lý các đối tượng.
Theo đúng quy định của pháp luật và thu hồi tài sản cho nhà nước.
Ngày hôm nay, Công an tp Hồ Chí Minh cho biết đã khám phá một đường dây tổ chức mang thai hộ trái pháp luật.
Hoạt động xuyên quốc gia, bắt giữ 4 đối tượng gồm Kai Golin, quốc tịch Trung Quốc.
Hoàng Thị Thu Trang quê Đắk Lắc, Triệu Thị Hằng quê Thanh Hóa và Nguyễn Thị Mai Anh.
Quê ở Nam Định để điều tra về tội tổ chức mang thai hộ vì mục đích thương mại.
Theo điều tra ban đầu vào tháng 9 năm 2018, Kai Wulin sang Việt Nam và được giới thiệu.
Thu Trang là y tá phòng khám Thiên Hòa, quận Cầu Giấy, Hà Nội, làm người phiên dịch.
Gulin đã thuê Trang tìm người có nhu cầu mang thai hộ và phiên dịch trong quá trình thỏa thuận giá.
Mỗi lần môi giới thành công, Trang sẽ được trả giá 5 triệu đồng.
Sau đó Trang đã móc nối với Triệu Thị Hằng để tìm một phụ nữ mang thai hộ với giá là 300 triệu đồng.
Hằng giới thiệu người phụ nữ này với Golin.
Vào tháng 11 năm 2018, Nguyễn Thị Mai Anh đã đến gặp Hằng và giới thiệu thêm 6 phụ nữ để mang thai hộ.
Ngày 11 tháng 12 năm 2018, Gulin, Hằng, Trang và Mai Anh đã đưa 6 phụ nữ mang thai hộ.
Từ Hà Nội vào thành phố Hồ Chí Minh để mang sang Campuchia.
Và khi đến thành phố Hồ Chí Minh.
Do sợ bị nhóm người Trung Quốc lừa bán, một phụ nữ đã gọi điện cho gia đình báo với cơ quan công an.
Và từ tin báo của người này, lực lượng công an đã lần ra đường dây này và bắt giữ được 4 đối tượng.
Thưa quý vị, hôm nay là ngày cuối cùng của dịp nghỉ lễ.
Và từ đầu giờ chiều, rất đông người dân trở lại các thành phố lớn trên cả nước để chuẩn bị cho một tuần làm việc mới.
Vì vậy mà mật độ phương tiện tại nhiều tuyến đường đang có xu hướng tăng nhiệt từng giờ.
Phóng viên truyền hình Công an Nhân dân đã có mặt tại một số tuyến.
Trọng điểm trên địa bàn thành phố Hà Nội và sẽ gửi tới quý vị những thông tin chi tiết về tình hình giao thông trong những ngày hôm nay.
Từ đầu giờ sáng, giải rác đã có nhiều phương tiện xe khách đưa người dân quay trở lại thủ đô.
Tuy nhiên, tình trạng ùn tắc đã không diễn ra, người dân vẫn có thể đi lại bình thường cho đến cuối giờ sáng.
Tuy nhiên, cho đến thời điểm đầu giờ chiều, áp lực giao thông mật độ phương tiện đã tăng lên rất nhanh.
Theo dự kiến thì trong buổi chiều ngày hôm nay.
Buổi ngày cuối cùng của cái.
Nghỉ lễ Tết Dương lịch sẽ là thời điểm gia tăng đột biến số lượng phương tiện và số lượng người dân quay trở lại với thủ đô Hà Nội để bắt đầu ngày làm việc vào ngày mai.
Và chính vì vậy thì áp lực giao thông sẽ đè nặng lên 15 tuyến nút ra vào của thủ đô Hà Nội.
Và ngay tại nơi tôi đang đứng đây là tuyến cửa ngõ ra vào có mật độ phương tiện lưu thông lớn nhất của thủ đô Hà Nội, đó là tuyến Pháp Vân Cầu.
Áp lực giao thông đã đè nặng lên tuyến này.
Trạm thu phí này đã phải mở tất cả các làn thu phí, cũng như bán vé hai xe cùng một lúc tại mỗi làn.
Thế nhưng tình trạng ùn ứ vẫn xảy ra tại khu vực này.
Bên cạnh đó, do tuyến này vẫn đang trong quá trình thi công mở rộng đường.
Nhiều nút co thắt bề mặt đường không hợp lý do đang thi công dang dở.
Các lực lượng chức năng như cảnh sát giao thông, thanh tra giao thông đang phải tiến hành điều tiết, phân làn suốt dọc tuyến.
Nhưng tình trạng ùn tắc kéo dài vẫn xảy ra.
Cuối cùng của ngày nghỉ lễ thì nhu cầu nhân dân đi lại lớn.
Giao thông tại các cửa ngõ cũng như các bến xe nhà ga có tính chất phức tạp.
Xác định tính chất phức tạp và chủ động trong công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên địa bàn.
Thì chúng tôi cũng đã xây dựng có những phương án quán triệt đến toàn thể cán bộ chiến sĩ.
Đặc biệt là bố trí vào những lực lượng phân luồng giao thông đảm bảo.
Tại những khu vực mà có giao thông phức tạp.
Cái thứ hai là lựa chọn những cung đường và cập.
Nhật thông tin giao thông thường xuyên thông qua các phương tiện thông tin đại chúng.
Hoặc là cái sự cảnh báo phân luồng của lực lượng cảnh sát giao thông để làm sao lựa chọn cho mình những cung đường phù hợp.
Theo dự báo, từ thời điểm này cho đến hết ngày hôm nay.
Áp lực giao thông và mật độ phương tiện sẽ tăng lên từng giờ.
Đặc biệt là tại những tuyến cửa ngõ và các tuyến vành đai, các tuyến có bến xe, nhà ga.
Người dân cần cân nhắc, lựa chọn cho mình lộ trình phù hợp.
Và tuân thủ tuyệt đối sự điều tiết của các lực lượng chức năng.
Để có thể di chuyển thuận lợi và an toàn trong thời gian cao điểm này.
Thông tin đáng chú ý khác, áp thấp nhiệt đới đã mạnh lên thành bão và trở thành cơn bão đầu tiên trong năm nay.
Theo Trung tâm Khí tượng Thủy văn Trung ương, vào hồi 4 giờ chiều nay,
Vị trí tâm bão cách đất liền các tỉnh Nam Bộ khoảng 500 km về phía đông nam.
cách Côn Đảo khoảng 430 km về phía đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, tức là từ 60 đến 75 km một giờ, giật cấp 10.
Dự báo trong vòng 24 giờ tới.
Bão di chuyển theo hướng Tây, mỗi giờ đi được khoảng 10 đến 15 km.
Đến 4 giờ chiều mai, vị trí tâm bão cách mũi Cà Mau khoảng 330 km về phía đông nam.
Cách Côn Đảo khoảng 280 km về phía nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, giật cấp 10.
Vùng nguy hiểm trên Biển Đông trong 24 giờ tới, gió mạnh cấp 6, giật cấp 8 trở lên.
Phía bắc vĩ tuyến 5 độ vĩ Bắc.
Do ảnh hưởng của bão kết hợp với không khí mạnh.
Nên ở vùng phía tây của khu vực Nam Biển Đông có gió mạnh cấp 7.
Vùng gần tâm bão đi qua cấp 8, giật cấp 10, biển động mạnh.
Vùng biển ngoài khơi các tỉnh từ Quảng Ngãi đến Bình Thuận.
Bao gồm cả huyện đảo Phú Quý, có gió mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 9, biển động mạnh.
Vùng biển ngoài khơi các tỉnh từ Bà Rịa Vũng Tàu đến Cà Mau.
Có gió mạnh cấp 6, giật cấp 7, cấp 8, biển động.
Ngoài ra do ảnh hưởng của không khí lạnh ở khu vực Bắc và giữa Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển quần đảo Hoàng Sa, có gió đông bắc mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 8, cấp 9.
Biển động mạnh, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.
Trưa nay, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Bạc Liêu, Cà Mau.
Đã có công văn hỏa tốc về việc ứng phó áp thấp nhiệt đới mạnh lên thành bão.
Và có khả năng ảnh hưởng đến hai tỉnh này.
Tại Bạc Liêu, từ 9 giờ ngày 1 tháng 1 năm 2019, địa phương này đã nghiêm cấm.
Tất cả các phương tiện tàu thuyền ra khơi để hoạt động khai thác đánh bắt thủy hải sản.
Thường xuyên kiểm đếm chính xác số lượng tàu thuyền và thuyền viên còn đang hoạt động trên biển.
Thông báo cho các tàu thuyền còn hoạt động ngoài khơi biết để tìm nơi tránh trú.
Thoát ra khỏi hoặc không đi vào vùng ảnh hưởng của bão.
Tiếp tục triển khai các biện pháp bảo vệ sản xuất nếu bão số 1 gây mưa lớn trên diện rộng.
Tổ chức bố trí lực lượng, phương tiện sẵn sàng phục vụ công tác cứu hộ cứu nạn.
Khi có tình huống xấu xảy ra.
Trong khi đó, tại Cà Mau vào trưa ngày hôm nay, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh.
Đã khẩn trương hướng dẫn các tàu thuyền đang hoạt động trên biển di chuyển tìm nơi tránh trú an toàn.
Tuyệt đối không để người ở lại trên các tròi canh đáy hàng khơi.
Không cho các tàu thuyền ra biển hoạt động kể từ 12 giờ trưa ngày hôm nay.
Ngoài ra, giao Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn rà soát đội tàu cứu hộ cứu nạn.
Để bố trí phương tiện lực lượng ứng cứu khi có tình huống khẩn cấp xảy ra.
Các công việc phải hoàn thành trước 11 giờ ngày mai.
Tiếp theo chương trình sẽ là thời lượng của tiểu mục Nhịp sống 24 trên 7.
Vì một mùa xuân bình yên cho mọi người mọi nhà đang gần đến.
Công an thành phố Hồ Chí Minh đã triển khai kế hoạch bố trí lực lượng tuần tra, kiểm soát hỗn hợp.
Gọi tắt là tổ công tác.
Đây là lực lượng tinh nhuệ mũi nhọn để đấu tranh trực tiếp với các loại tội phạm.
Đặc biệt là tội phạm trên đường phố.
Tổ công tác 363 được hình thành từ lực lượng của ba đơn vị gồm cảnh sát hình sự.
Cảnh sát cơ động, cảnh sát giao thông và được triển khai theo hai cấp, thành phố và quận huyện.
Tổ này sẽ thường xuyên tuần tra kiểm soát cơ động, kết hợp kiểm soát chốt chặn.
Tuần tra bộ tại các tuyến khu vực trọng điểm phức tạp về an ninh trật tự.
Các địa điểm tập trung đông người trên địa bàn thành phố.
Bên cạnh đó, tổ 363 cũng mạnh tay xử lý các thanh thiếu niên sử dụng phân khối lớn.
Vi phạm trực tự an toàn giao thông, đối tượng sử dụng xe thay đổi cấu thành chủng loại.
Sử dụng biển số giả, các đối tượng tụ tập chạy xe.
Gây rối trật tự công cộng, đua xe trái phép.
Tuyến đường để tổ này hoạt động tuần tra kiểm soát được thay đổi linh hoạt theo từng thời điểm.
Đặc biệt là sẽ không cố định tuyến và khu vực.
Mà là tuyến khu vực này sẽ được linh động và linh hoạt theo từng thời điểm.
Những khu vực trọng điểm phức tạp sẽ được công an thành phố chỉ đạo cho tổ này linh hoạt và triển khai.
Và chúng tôi mong muốn là khi kế hoạch này được triển khai.
Thì người dân thành phố sẽ đồng tình ủng hộ và tạo điều kiện tốt nhất cho tổ chúng tôi hoạt động.
Để người dân thành phố chúng ta có một cái Tết và thời gian tới luôn được an toàn.
Vừa an toàn giao thông mà cái tình hình tội phạm được kéo giảm.
Thì lực lượng trung đoàn cảnh sát cơ động trang bị đảm bảo đầy đủ các phương tiện.
Các công cụ hỗ trợ và phương tiện chiến đấu.
Tùy tình hình chúng tôi sẽ có biện pháp trước mắt là chủ yếu là vận động thuyết phục.
Nếu như đối tượng vi phạm pháp luật ngoan cố, manh động.
Chúng tôi sẽ sẵn sàng trấn áp, đảm bảo an toàn về người và đúng pháp luật.
Việc bố trí các tổ tuần tra kiểm soát sẽ giúp công an tp hcm chủ động.
Và đạt hiệu quả hơn trong việc phòng ngừa tấn công trấn áp các loại tội phạm.
Đặc biệt là trong đợt cao điểm cuối năm.
Trong bối cảnh sân khấu xã hội hóa liên tục theo đuổi thị hiếu khán giả.
Vở kịch Nửa đời ngơ ngác tại sân khấu Hoàng Thái Thanh lại trở thành một điểm sáng.
Một vở chính kịch với bối cảnh mộc mạc nhưng đã bước đến suất diễn 100.
Gần một thập kỷ qua, trải qua nhiều thế hệ diễn viên.
Mỗi xuất diễn nửa đời ngơ ngác cho đến nay vẫn chạm được trái tim khán giả.
Ngay trước thềm năm mới 2019, khi phần đông gia đình quây quần vui chơi tại các tụ điểm công cộng.
Sân khấu Hoàng Thế Thanh tại thành phố Hồ Chí Minh lại đông kín khán giả.
Hàng chục ghế phụ được bố trí trước sự ủng hộ ngoài mong đợi.
Bản thân diễn viên, nhà quản lý sân khấu cũng không thể hiểu được.
Sức sống đặc biệt của vở diễn Nửa đời ngơ ngác sau gần 10 năm sáng đèn.
Mình làm bất cứ công việc gì ở bên ngoài.
Nhưng mà nếu như mà thu xếp được tất cả mọi việc về mặt thời gian.
Thì Nghĩa sẽ lại quay trở lại cùng với sân khấu, sống cùng với những nhân vật của mình.
Mà tôi nhớ là một trong những cái vai diễn mà Đại Nghĩa cảm thấy rất là ấn tượng.
Tuy không phải là vai diễn đầu tiên của mình, nhưng nó là một trong những vai mà Nghĩa cực kỳ yêu thích.
Kịch bản vẫn giữ được cái tinh thần của truyện.
Nhưng mà có những cái sáng tạo mới.
Rất là phù hợp và rất là hài hòa.
Ví dụ như hình ảnh hình tượng đóa hoa quỳnh trong cái chuyển thể bên sân khấu.
Nó rất là phù hợp, nó rất vừa vặn và nó rất là đẹp.
Nửa đời ngơ ngác cho đến nay.
Là bản phóng tác tác phẩm văn học của nhà văn Nguyễn Ngọc Tư được ủng hộ mạnh mẽ nhất.
Vẫn đó, câu chuyện tình ngang trái của anh Tư Nhớ lái đò chân chất và chị Hai Lê.
Trước sự hà khắc nghiệt ngã của người mẹ.
Tình cảm thuần khiết như mù quáng của cô Út Lý, của cô bán hàng Hoài.
Phí hoài mười mấy năm tuổi xuân theo đuổi một mối tình không được đáp trả.
Vẫn những câu thoại cũ, cảnh trí đơn sơ yên bình của miền Tây sông nước.
Ấy vậy mà có khán giả đã đến xem hơn 20 lần.
Mình là một người hồi trước đây á, mình là một người rất là cũng khá là khô khan.
Nhưng mà thật ra đi coi cái vở này hầu như vở Nửa Đời Ngơ Ngác này nói riêng nha. Thì.
Và sân khấu kịch Ngoại Thanh nói chung thì hầu như tất vở nào cũng đều lấy nước mắt của khán giả.
Đặc biệt trong đó có mình.
Mình bị ám ảnh á.
Xem về mình có cảm giác tự nhiên mình.
Cái nửa đời mình nó ngơ ngác thiệt luôn.
Cái câu chuyện của nhân vật và kết hợp với bài hát về mình.
Cứ lẩn quẩn với cái giai điệu của bài Chuyện đó Quỳnh Phương.
Mình cảm thấy wow, cái vở kịch này chắc chắn sẽ được sống rất là lâu với khán giả.
Dĩ nhiên với những thể loại vở chính kịch và bi kịch thì người ta không thể đến xem nó thường xuyên mỗi tuần được.
Cho nên là những người làm quản lý sân khấu họ cũng bắt đầu quan tâm đến.
Cái nhu cầu và cái thị hiếu của khán giả.
Mà nói như vậy không có nghĩa là chỉ bỏ hết các mảng này và dồn qua dựng toàn là những hài kịch không.
Mà bắt đầu những cái vở diễn chính kịch đã xen lẫn những cái phân đoạn, những cái cảnh có những yếu tố hài hước.
Những cái câu chuyện nó giảm nhẹ lại.
Thì anh thấy là cái công thức như của Nửa đời ngơ ngác đó là một công thức minh chứng cho một vở diễn thành công.
Ở đây mình thấy rằng không phải chỉ là những cái vở cái yếu tố giải trí, yếu tố hài hước mới sống lâu cùng với khán giả.
Mà bất cứ một cái.
mà bất cứ một cái thể loại nào
Bi kịch, chính kịch, hài kịch mà nếu như được làm một cách nghiêm túc, chỉnh chu với tất cả tâm huyết của người nghệ sĩ thì chắc chắn là khán giả sẽ đón nhận nó. 150.
Xuất diễn Nửa đời ngơ ngác không lớn khi so với kịch mục hài.
Đã có nhiều tác phẩm sân khấu tại thành phố Hồ Chí Minh đạt hơn 1.000 suất diễn trong thời gian ngắn hơn.
Tuy nhiên phải khẳng định, với riêng tác phẩm này, một màu sắc chính kịch không chiêu trò gây tiếng cười phản cảm, thì gần 10 năm sáng đèn là một điểm sáng đáng trân trọng.
Trong hai đêm diễn kỷ niệm vở Nửa đời ngơ ngác, sân khấu Hoàng Thái Thanh cũng công bố dàn dựng phần tiếp nối mang tên Bên kia nửa đời ngơ ngác.
Với phần này, khán giả sẽ được tìm hiểu chuyện tình của nhân vật Hoài và anh Hết.
Hai tuyến phụ nhưng cũng từng lấy nước mắt không ít khán giả.
Bên kia nửa đời ngơ ngác dự kiến bắt đầu công diễn từ giữa tháng 1 sắp tới.
Bản tin nhịp sống 24/7 xin được kết thúc tại đây. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin mời quý vị quay trở lại trường quay Hà Nội để tiếp tục theo dõi bản tin an ninh.
24 giờ. Trong phần tiếp theo của bản tin, năm 2018, dấu ấn trong công tác xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Đổi mới sắp xếp tổ chức bộ máy tinh gọn, hoạt động hiệu lực hiệu quả.
Ngay trong sáng sớm ngày đầu tiên của năm mới.
Một vụ tấn công đã xảy ra tại Tokyo, Nhật Bản. Mong muốn hòa bình vẫn là ước vọng chung của nhân loại.
Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn.
Nhân dịp năm mới 2019 và đón xuân Kỷ Hợi.
Người đứng đầu ngành công an đã có thư chúc mừng, động viên cán bộ chiến sĩ và các đồng chí khác trong công an nhân dân.
Tiếp tục phấn đấu hoàn thành nhiệm vụ được giao.
Ngay sau đây, chúng tôi xin trân trọng giới thiệu tới quý vị và các bạn.
Toàn bộ nội dung bức thư chúc mừng của đồng chí Thượng tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an.
Các đồng chí thân mến.
Nhân dịp năm mới 2019 và đón xuân Kỷ Hợi.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương và lãnh đạo Bộ Công an.
Tôi thân ái gửi tới toàn thể tướng lĩnh, sĩ quan, hạ sĩ quan, chiến sĩ, công nhân viên, học viên, các đồng chí cán bộ hưu trí, thương binh, bệnh binh, thân.
Nhân liệt sĩ công an nhân dân, các đồng chí công an xã, bảo vệ dân phố, bảo vệ cơ quan, doanh nghiệp, lời thăm hỏi và chúc mừng năm mới tốt đẹp nhất.
Năm 2018, dưới sự lãnh đạo của Trung ương Đảng, Quốc hội, Chính phủ.
Sự đồng tâm hiệp lực, phối hợp chặt chẽ, có hiệu quả của quân đội nhân dân, của các cấp, các ngành trong hệ thống chính trị.
Nhất là sự ủng hộ, giúp đỡ to lớn của nhân dân, lực lượng công an nhân dân đã vượt qua mọi khó khăn.
Thách thức, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ bảo đảm an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Trong công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng, lực lượng Công an Nhân dân đã gương mẫu đi đầu.
Triển khai thực hiện nghị quyết số 18 nqtvk của Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12 về tiếp tục đổi mới.
Sắp xếp tổ chức bộ máy của hệ thống chính trị tinh gọn, hoạt động hiệu lực, hiệu quả, tiếp tục siết chặt kỷ luật, kỷ.
Nội bộ, đẩy mạnh thực hiện phong trào công an nhân dân học tập, thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy và các phong trào thi đua của vận động.
Tạo chuyển biến tích cực trên các mặt công tác, chiến đấu và xây dựng lực lượng, xuất hiện nhiều điển hình tiên tiến.
Gương người tốt, việc tốt và gương chiến đấu dũng cảm trong đấu tranh phòng chống tội phạm.
Bước sang năm 2019, dự báo tình hình quốc tế, khu vực và trong nước sẽ còn diễn biến phức tạp, đặt ra yêu cầu nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự rất nặng nề.
Năm mới, với khí thế thi đua mới, mỗi đơn vị, mỗi cán bộ chiến sĩ công an hãy phát huy truyền thống vẻ vang và những thành tích đạt được trong năm qua.
Tiếp tục đổi mới toàn diện và nâng cao chất lượng các mặt công tác công an, quán triệt thực hiện hiệu quả các chỉ thị, nghị quyết của Đảng.
Các phong trào thi đua yêu nước và cuộc vận động trong công an nhân dân, xây dựng đơn vị thực sự trong sạch, vững mạnh.
Xác định danh dự là điều thiêng liêng, cao quý nhất, quyết tâm hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ bảo đảm an ninh quốc gia.
Giữ gìn trật tự an toàn xã hội, phục vụ đắc lực sự nghiệp đẩy mạnh công nghiệp hóa, hiện đại hóa và hội nhập quốc tế của đất nước.
Xứng đáng với niềm tin yêu của Đảng, nhà nước và nhân dân.
Chúc các đồng chí và gia đình năm mới dồi dào sức khỏe, hạnh phúc và thành công. Chào thân ái và quyết thắng.
Năm 2018 là một năm đánh dấu sự kiện quan trọng trong công tác xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Đó là đổi mới sắp xếp tổ chức bộ máy Bộ Công an.
Ghi nhận và đánh giá cao kết quả nổi bật của lực lượng công an.
Vừa qua, tại hội nghị cho ý kiến đánh giá về tình hình kết quả các mặt công tác công an năm 2018.
Định hướng nhiệm vụ giải pháp công tác năm 2019, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã khẳng định.
Đảng bộ Công an Trung ương là một trong những đảng bộ gương mẫu đi đầu trong việc triển khai thực hiện nghị quyết số 18 của Ban Chấp hành Trung ương.
Và nghị quyết số 22 của Bộ Chính trị, thể hiện rõ quyết tâm chính trị mạnh mẽ, nỗ lực lớn của Đảng ủy Công an Trung ương.
Và lực lượng công an nhân dân trong thực hiện chủ trương của Đảng, Nhà nước, Chính phủ về tinh gọn tổ chức bộ máy, tinh giản biên chế.
Việc đổi mới sắp xếp tổ chức bộ máy theo hướng bộ tinh, tỉnh mạnh, huyện toàn diện, xã bám cơ sở đã đi vào hoạt động trong thực tiễn.
Nhân dịp đầu năm mới 2019, Thượng tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đã có những chia sẻ với truyền hình Công an Nhân dân trong quá trình thực hiện việc đổi mới, sắp xếp tổ chức bộ máy và những kết quả bước đầu đã đạt được.
Xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Lời đầu tiên xin cảm ơn Bộ trưởng đã dành thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân.
Vâng, thưa Bộ trưởng, quá trình xây dựng, triển khai và thực hiện đề án 106 tiếp tục đổi mới, sắp xếp tổ chức bộ máy Bộ Công an.
Tinh gọn, hoạt động hiệu lực, hiệu quả thì đã được triển khai như thế nào?
Và trong thời điểm đó thì những yêu cầu nào đặt ra đối với lực lượng công an nhân dân ạ?
Quá trình phát triển trưởng thành của lực lượng công an nhân dân trong 73 năm qua là quá trình phát triển có tính lịch sử, khách quan.
Xây dựng tổ chức bộ máy của ngành cũng không nằm trong ngoài quy luật đó.
Sau mỗi một lần cải cách, kiện toàn sẽ được hoàn thiện hơn.
Cái việc đổi mới sắp xếp tổ chức bộ máy của Bộ Công an lần này cũng được tiến hành từng bước rất thận trọng, khoa học, khách quan.
Cũng đã quán triệt rất là nghiêm túc, cụ thể hóa các cái quan điểm của Đảng về xây dựng tổ chức bộ máy nhà nước và xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Nhất là nghị quyết số 18 ngày.
25 tháng 10 năm 2017 của Ban Chấp hành Trung ương về một số vấn đề tiếp tục đổi mới và sắp xếp tổ chức bộ máy của hệ thống chính trị tinh gọn, hoạt động hiệu lực hiệu quả.
Đồng thời cũng căn cứ vào quy định của hiến pháp, của pháp luật, kế thừa, chọn lọc và phát huy những ưu điểm của tổ chức bộ máy Bộ Công an.
Trên 70 năm qua.
Chủ trương nghiên cứu xây dựng cái đề án.
Từ đó tham mưu đề xuất với Bộ Chính trị.
Đã ban hành nghị quyết số 22.
Ngày 15 tháng 3 năm 2018 của Bộ Chính trị.
Về tiếp tục đổi mới, sắp xếp tổ chức bộ máy.
Bộ Công an tinh gọn, hoạt động hiệu lực hiệu quả.
Trên cơ sở đó thì cũng đã tham mưu.
Cho chính phủ ban hành cái nghị định số.
Ngày 6 tháng 8 năm 2000.
Quy định chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn.
Và cơ cấu tổ chức của bộ máy Bộ Công an.
Và đặc biệt là trên cái tinh thần chỉ đạo đó.
Cũng đã đề xuất với Quốc hội.
Và cũng đã được Quốc hội thông qua.
Cái luật Công an Nhân dân.
Vừa qua và có sẽ hiệu lực thi hành sớm.
Việc đổi mới, sắp xếp tổ chức bộ máy.
Đặt ra yêu cầu.
Tăng cường vai trò lãnh đạo.
Trực tiếp, tuyệt đối, toàn diện.
Đối với Công an Nhân dân.
Và khắc phục những cái bất cập chồng chéo.
Chia cắt về chức năng, nhiệm vụ.
Tạo điều kiện để bố trí sử dụng hiệu quả đội ngũ cán bộ.
Nâng cao chất lượng công tác công an.
thưa bộ trưởng trong quá trình triển khai đế án một trăm linh sáu
Với mục tiêu đảm bảo hướng tinh gọn.
Hoạt động hiệu lực, hiệu quả.
Và tránh những xáo trộn trong tư tưởng, tâm lý của cán bộ chiến sĩ.
Công an đã có những cách làm như thế nào đối với vấn đề này ạ? Việc đổi mới sắp xếp tổ chức bộ máy của lực lượng công an theo hướng không tổ chức các cái đơn vị trung gian thì bước đầu.
Đơn vị tổng cục, trên cơ sở đó các cái cục và các cái cấp phòng, rồi thậm chí cấp độ của bộ, rồi công an các cái địa phương. Thì tuy là cái việc sắp xếp đó.
Nó không ảnh hưởng gì đến cái chức năng, nhiệm vụ của lực lượng công an nhân dân.
Nhưng mà cũng có những cái tác động nhất định. Đấy.
Cụ thể là cũng đã phát sinh những cái vấn đề bất cập.
Về hệ thống cơ sở pháp lý.
Như là luật, thế rồi là như là cái nghị định.
Thì đều là những quy định về cái bộ máy cũ.
Đến khi mà xây dựng bộ máy mới.
Thì phải có cái hệ thống cơ sở pháp lý.
tốt thủ tốt đủ tốt đủ
Theo pháp luật.
Thì cái đó nó cũng có những bất cập.
Nhưng mà chúng ta cũng đã kịp thời để điều chỉnh.
Những cái hệ thống cơ sở pháp lý đó.
Cái thứ hai là khó khăn trong việc bố trí sắp xếp.
Đội ngũ cán bộ lãnh đạo chỉ huy.
Khi mà thu gọn lại đầu mối.
Thì dư dôi đội ngũ cán bộ chỉ huy.
Thành ra cũng phải có cái lựa chọn để bố trí hợp lý.
Và đồng thời thực hiện tốt cái chế độ chính sách.
Để ổn định tư tưởng, tâm tư tình cảm.
Cho cán bộ chiến sĩ.
Tạo cái sự.
Đồng thuận cao trong toàn lực lượng.
Thì đấy cũng là những cái vấn đề.
Mà Đảng ủy Công an Trung ương cũng đã tính toán đến.
Và để mà có cái chủ trương, có cái biện pháp giải quyết.
Để mà giải quyết triệt để những vấn đề đó.
Thì Đảng ủy Công an Trung ương.
Cũng tuân thủ nguyên tắc.
Đảm bảo sự lãnh đạo tuyệt đối trực tiếp.
Toàn diện của Đảng.
Đối với lực lượng công an nhân dân.
Thực hiện tốt cái nguyên tắc tập trung dân chủ.
Khách quan, công tâm.
Nhưng.
Đồng thời phải có cái hành động quyết liệt.
Với cái quyết tâm chính trị cao.
Nỗ lực lớn.
Rồi cũng đã tranh thủ được.
Cái sự lãnh đạo chỉ đạo.
Của Bộ Chính trị, của Ban Bí thư.
Các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương.
Của cấp ủy các cấp.
Các cái địa phương.
Rồi là các ngành.
Đồng thời huy động vào sự vào cuộc.
Của toàn lực lượng công an nhân dân.
Nhất là các thế hệ cán bộ.
Lãnh đạo chủ chốt.
Cán bộ lão thành.
Sự phối hợp chặt chẽ.
Ủng hộ của các ngành.
Và của nhân dân.
Cũng đã xác định rõ nhiệm vụ.
Trách nhiệm cụ thể đối với từng cấp ủy.
Tổ chức Đảng.
Các lực lượng công an.
Các đơn vị địa phương.
Và đặc biệt là những người đứng đầu.
Chỉ huy các cấp.
Chủ động trong công tác cán bộ.
Giáo dục chính trị tư tưởng.
Đẩy mạnh công tác thông tin.
Đề xuất hoàn chỉnh các văn bản pháp lý.
Có liên quan để đảm bảo.
Cái việc tổ chức thực hiện.
Các cái nhiệm vụ giải pháp.
Một cách đồng bộ, toàn diện, hiệu quả.
Vì thế thì sau khi.
Sắp xếp tổ chức bộ máy mới.
Đi vào hoạt động.
Thì cũng đã phát huy được cái tác dụng.
Cán bộ chiến sĩ.
Tuyệt đối giữ vững cái bản lĩnh chính trị.
Tuyệt đối trung thành với Đảng.
Với chế độ.
Chấp hành nghiêm kỷ luật kỷ cương.
Sẵn sàng nhận nhiệm vụ được giao.
Và yên tâm công tác.
Nỗ lực hoàn thành nhiệm vụ.
Lực lượng Công an Nhân dân cũng đã hoàn thành tốt.
Nhiệm vụ giữ vững an ninh chính trị.
Trật tự an toàn xã hội.
Và xây dựng lực lượng công an.
Được Đảng, Nhà nước và nhân dân đánh giá cao.
Vấn đề này thì.
Chúng tôi cũng đang trong quá trình tổng kết.
Thấy rất rõ là vừa.
Xây dựng lực lượng nhưng vừa hoàn thành được.
Các cái nhiệm vụ công tác chuyên môn.
Không để ảnh hưởng đến việc hoàn thành.
Cái nhiệm vụ chính trị của mình.
Xin Bộ trưởng cho biết việc tinh gọn bộ máy.
Theo hướng bộ tinh, tỉnh mạnh.
Huyện toàn diện và xã bám cơ sở.
Thì đã tạo ra những bước chuyển như thế nào?
Đối với lực lượng công an trong thời gian qua?
Việc đổi mới sắp xếp.
Tổ chức bộ máy lần này.
Tạo điều kiện để xây dựng tổ chức bộ máy.
Tập trung, thống nhất, chuyên sâu.
Tinh gọn đầu mối hoạt động.
Để làm sao tạo ra được cái sự.
Sự hiệp đồng.
Phân công phân cấp.
Để cái hoạt động nó có hiệu quả.
Một cái hướng là.
Tăng cường mạnh cho cơ sở.
Gần với dân, sát với dân.
Đấy, theo cái hướng mà.
Đã thống nhất là bộ tinh gọn.
Huyện toàn diện, xã bám cơ sở.
Tạo điều kiện thuận lợi nhất.
Để bố trí điều chỉnh lại lực lượng.
Tăng cường cho lực lượng.
Trực tiếp chiến đấu.
Hướng về cơ sở.
Từ đó lực lượng công an sẽ gần dân hơn.
Bám sát cơ sở hơn.
Nắm chắc tình hình và giải quyết hiệu quả.
Các cái vấn đề về an ninh trật tự.
Ngay từ cơ sở.
Ngay từ khi mới bắt đầu nảy sinh.
Và hạn chế những điều kiện.
Nảy sinh tội phạm.
Không để tội phạm phát triển.
Nảy sinh, khắc phục được.
Những cái chồng chéo.
Chia cắt về chức năng nhiệm vụ.
Rồi là tăng cường cải cách hành chính.
Đảm bảo cái sự gắn kết.
Tăng cường đầu tư.
Phát huy tối đa.
Nguồn lực trong thực thi nhiệm vụ.
Đảm bảo thực hành cái.
Tiết kiệm và cái hiệu quả.
Vâng, thưa Bộ trưởng.
với những trách nhiệm và hiệu quả
Những nhiệm vụ ngày càng nặng nề.
Trong thời gian tới.
Thì lực lượng công an sẽ đặt ra cho mình.
Những mục tiêu và những chương trình hành động như thế nào?
Để xứng đáng với sự tin tưởng và sự kỳ vọng.
Của lãnh đạo Đảng, Nhà nước và của nhân dân ạ.
Mọi hoạt động của lực lượng công an nhân dân.
Đều phải bám sát sự lãnh đạo.
Chỉ đạo của Đảng, của nhà nước.
Giữ vững an ninh quốc gia.
Bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Trong mọi tình huống.
Tuyệt đối không để bị động bất ngờ.
Phải chủ động dự báo.
Và đánh giá tình hình.
Nhận diện sớm các nguy cơ.
Các cái mối đe dọa đến an ninh.
Lợi ích quốc gia.
Và trật tự an toàn xã hội.
Phải làm tốt.
Chức năng tham mưu với Đảng, Nhà nước.
Về giữ gìn an ninh trật tự.
Chú trọng hoàn thiện các thể chế.
Cơ chế pháp luật.
Cho các tổ chức và hoạt động.
Của lực lượng công an nhân dân.
Phải nâng cao hiệu quả.
Hiệu lực quản lý nhà nước.
Đẩy mạnh cái cải cách.
Thủ tục hành chính.
Trên lĩnh vực quản lý nhà nước.
Về an ninh trật tự.
Phải phối hợp hiệp đồng tác chiến.
Với quân đội nhân dân.
Với các cái ngành trong khối tư pháp.
Với các cấp, các ngành.
Để hoàn thành tốt được cái nhiệm vụ của mình.
Tiếp tục xây dựng Công an Nhân dân.
Trong sạch, vững mạnh toàn diện.
Gần dân, sát cơ sở.
Xứng đáng là cái lực lượng trung thành.
Tin cậy của Đảng, của nhà nước.
Và của nhân dân.
Hoàn thiện cái cơ chế lãnh đạo chỉ đạo.
Đảm bảo yêu cầu.
Thực hiện theo đúng cái phương châm.
Bộ tinh tỉnh mạnh.
Huyện toàn diện, xã bám cơ sở.
Phát huy tốt nhất.
Hiệu lực, hiệu quả.
Hoạt động của bộ máy.
Sau sắp xếp kiện toàn.
Nhiều cái thuận lợi rất cơ bản.
Nhưng mà có những cái cũng.
Có những cái khó khăn.
Có những cái thách thức.
Toàn lực lượng công an nhân dân.
Đều nhận thức rất rõ.
Chức trách, cái nhiệm vụ của mình.
Và cái đòi hỏi.
Nỗ lực nhiều hơn nữa.
Hoàn thành được nhiệm vụ.
Hoàn thành được những chỉ tiêu yêu cầu.
Đặt ra rất mới.
Đối với công tác công an.
Xuất phát từ cái việc mà.
Chúng ta tổ chức lại bộ máy.
Đòi hỏi phải hoạt động.
Có hiệu lực hiệu quả hơn cái bộ máy của mình.